Quy mô sản xuất còn nhỏ lẻ và manh mún thì các làng nghề gỗ sẽ gặp phải những bất lợi rất lớn trong quá trình hội nhập.
Đây cũng là nội dung chính mà chúng ta sẽ cùng bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu vị khách mời sẽ đồng hành cùng chương trình.
Ông Nguyễn Tôn Quyền, Chủ tịch Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam.
Và trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình.
Xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Theo Hiệp hội Làng nghề gỗ Việt Nam.
Hiện nay cả nước có khoảng 300 làng nghề gỗ tham gia vào quá trình sản xuất.
Chế biến và cung cấp các sản phẩm gỗ cho thị trường nội địa và xuất khẩu.
Hàng năm giải quyết và tạo việc làm cho hàng trăm ngàn lao động.
Tuy nhiên hiện nay, hầu hết các làng nghề gỗ đều có quy mô nhỏ lẻ, manh mún.
Do đó, để tận dụng được tối đa các cơ hội xuất khẩu cũng như tiêu thụ nội địa.
Bản thân các hộ sản xuất phải tự mình chủ động liên kết với nhau.
Tạo thành các hợp tác xã hoặc tạo thành các doanh nghiệp nhỏ.
Có đủ tiềm lực trước các yêu cầu phát triển? Với những doanh nghiệp lớn thì họ có đủ tiềm lực, tài chính, nguồn lực, nhân lực để có thể thực hiện những cái yêu cầu đó. Trong.
Đó với các làng nghề thì với những cái quy mô nhỏ lẻ của họ thì có thể nó sẽ khó khăn hơn. Có lẽ là các làng nghề nên cần nhóm lại với nhau theo những các cái nhóm cùng sản xuất để cùng thực hiện theo một cái tiêu chí mà đã do phía EU và Việt Nam đã thống nhất. Tại hội thảo làng nghề gỗ trước bối cảnh hội nhập.
Vừa diễn ra tại Hà Nội, các đại biểu cho rằng nhà nước nên có chính sách.
Về tạo quỹ đất mặt bằng sản xuất tại các làng nghề, khuyến khích hình thành các khu công nghiệp.
Năm 2017, giá trị xuất khẩu gỗ của Việt Nam đạt mức kỷ lục 8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 17% so với năm 2000.
Câu chuyện liên kết giữa các làng nghề lại được đặt ra khi đây được coi là một trong những giải pháp.
Giúp gia tăng giá trị xuất khẩu gỗ Việt trong thời gian tới. Vâng, thưa ông Nguyễn Tôn Quyền, hiện nay Việt